Theo Sở Y tế Hà Nội, từ 12 giờ cho đến 18 giờ hôm nay, ngày.
Tháng 9, thành phố Hà Nội ghi nhận 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Như vậy là trong 24 giờ qua, thành phố Hà Nội ghi nhận 59 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết, vào lúc 20 giờ tối nay,
Quận sẽ tiến hành di rời 150 người dân từ ổ dịch Thanh Xuân Trung ra khỏi địa bàn.
Để việc di rời dân ra khỏi ổ dịch được thuận lợi, trước đó UBND quận Thanh Xuân.
Đã tổ chức viết thư ngỏ, công khai số điện thoại gửi đến các hộ dân.
Nằm trong khu vực phong tỏa, cách ly y tế để đăng ký đi cách ly ở nơi khác.
Theo quy định của thành phố.
Mặt khác, quận đẩy nhanh công tác xét nghiệm theo hướng dẫn của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hà Nội bóc tách các trường hợp F và F1 ra khỏi cộng đồng.
Kịp thời đưa các trường hợp F, F1 ra khỏi địa bàn khu cách ly tạm thời.
Đồng thời, quận duy trì đảm bảo công tác an sinh xã hội.
Chăm sóc sức khỏe cho người dân ngay trong khu vực cách ly.